Nhờ có mô hình trường học bếp ăn bán trú, các em học sinh vùng cao, vùng sâu, vùng xa của tỉnh Sơn La đã yên tâm đến trường học chữ.
Các em được ở lại trường học học tập, rút ngắn khoảng cách đường đến trường và được chăm lo bữa ăn hàng ngày.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã vùng cao Hang Chú, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Đây là giờ ăn cơm tối của hơn 220 học sinh bán trú, trường phổ thông dân tộc bán trú Hang Chú.
Với hơn 220 suất ăn được nhân viên nhà trường xếp gọn vào những chiếc cặp lồng như thế này.
Từ năm 2011 trở lại đây, nhà trường đã chuyển đổi sang mô hình phổ thông dân tộc bán trú.
Mỗi tháng, các em học sinh ở bán trú được hỗ trợ 484.000 đồng và 15 kg gạo trên mỗi em.
Nhờ mô hình này, sau mỗi buổi tan học, thay cho việc các em phải về bản trên con đường xa xôi.
Thì nay các em đã được ở lại, ngủ, học ngay tại trường trong những căn phòng ấm cúng và chỉ về nhà.
Vào ngày cuối tuần.
Thì trước kia thì chưa được nhà nước và chưa được nhà trường nấu ăn thì chúng em cũng cuộc sống khó khăn.
Đi bộ còn lại mấy chục cây số mà đến thì còn nấu ăn, tự nấu ăn và có khi còn nhịn đói.
Đồng thời là cũng là đi bộ.
Xa thì chúng em cũng khó khăn, nhưng bây giờ thì được nhà trường nấu ăn.
Chúng em cảm thấy là thời gian ăn học thì kéo dài và thoải mái hơn.
Hang Chú là xã vùng 3 còn nhiều khó khăn với tỷ lệ hộ nghèo cao, đường đến trường xa, điều kiện học tập còn thiếu thốn.
Nên nhiều học sinh đã bỏ học giữa chừng, về nhà làm nương rẫy cùng cha mẹ hoặc ở nhà trông em.
Nhờ triển khai thực hiện mô hình trường học bán trú, tỷ lệ duy trì sĩ số học sinh.
Ở nhà trường luôn chiếm từ 98 đến 100.

Đến nay nhà trường có tổng số 290 em học sinh thì trong đó có 228 em đang ở bán trú tại trường.
Các em ở bản xa nhất là 37 cây số.
Từ khi có mô hình bán trú thì được các thầy cô giáo cũng như nhân viên cấp dưỡng trong nhà trường tổ chức nấu ăn cho các em.
Khiến cho các em yên tâm học tập và rèn luyện.
Cũng như là ăn ở vệ sinh khoa học hơn so với trước khi bán trú.
Đặc biệt là công tác duy trì sĩ số học sinh của nhà trường luôn đạt từ 97 đến 98%.
Với những hiệu quả thiết thực, mô hình trường học bán trú không chỉ giúp các em bớt đi khó khăn.
Vất vả mà còn giúp các em chuyên tâm học tập để thực hiện những ước mơ.
Hoài bão như bao bạn học cùng trang lứa ở thị trấn và thành phố.